Nhờ những nỗ lực trong cải thiện môi trường kinh doanh, báo cáo năng lực cạnh tranh toàn cầu 2017-2018 của Diễn đàn Kinh tế Thế giới cũng ghi nhận năng lực cạnh tranh của Việt Nam đã tăng 5 bậc so với năm 2016 và từ vị trí thứ 60 trên 138 tăng lên vị trí 55 nền kinh tế.
Ngoài ra, Việt Nam cũng vươn lên đứng thứ tư về môi trường kinh doanh thuận lợi trong ASEAN.
Sự kiện đấu giá thành công Sabeco ngày 18 tháng 12 với mức giá 320.000 đồng một cổ phiếu.
Dự kiến thu về cho nhà nước khoảng 110.000 tỷ đồng, tương đương gần 5 tỷ đô la Mỹ, là cú chốt cho một năm thành công của hoạt động cổ phần hóa và thoái vốn nhà nước tại các doanh nghiệp lớn.
Hàng loạt các thương vụ thoái vốn, IPO, doanh nghiệp phát hành cổ phiếu lần đầu tiên, lớn chưa từng có diễn ra trong năm 2015.
Với nhiều phiên thành công vượt mong đợi, hàng chục tỷ đô la Mỹ lên sàn, hút dòng vốn mới hàng tỷ đô la Mỹ đã thực sự thay đổi quá trình cổ phần hóa, đẩy mạnh khu vực tư nhân của chính phủ.
Bên lề tuần lễ cấp cao APEC 2017, các bộ trưởng phụ trách kinh tế của 11 nước thành viên Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP đã họp tại Đà Nẵng từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 11 để thảo luận về việc sớm đưa Hiệp định TPP vào thực thi trong tình hình mới.
Các bộ trưởng trong phiên họp tại Đà Nẵng cũng đã thống nhất tên gọi mới cho TPP là Hiệp định Đối tác Tiến bộ và Toàn diện Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Bất chấp sự rút lui của Mỹ, Hiệp định CPTPP với 11 nước thành viên còn lại vẫn được cộng đồng quốc tế đánh giá rất cao.
Nâng lên khiến cho giá xe cũ bán ra cao hơn cả xe mới cùng loại. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chính thức trao quyết định bổ nhiệm ông.
Trần Sĩ Thanh, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Lạng Sơn, giữ chức.
Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVN. Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn
Xuân Phúc đã biểu dương sự chỉ đạo của Bộ Công Thương, đồng thời ghi nhận những đóng góp của tập.
Đoàn Dầu khí Việt Nam trong phát triển kinh tế của đất nước.
Vượt qua khó khăn tất cả dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, chỉ đạo trực tiếp của Bộ trưởng Bộ Công Thương trong thời gian vừa qua, đặc biệt là năm.
Trong bối cảnh có nhiều biến động về tư tưởng, về khách quan, chủ quan, các đồng.
Chí đã lãnh đạo, đã quản lý, đã chỉ đạo các bộ phận có liên quan từ ngoài khơi.
Trong công nghiệp chế biến và các lĩnh vực dịch vụ khác. Năm 2017 trong bối cảnh đặc.
Biệt khó khăn như thế, Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam của chúng ta vẫn hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thủ tướng cũng chỉ rõ trong quá trình này đã trải qua nhiều vấp váp do thiếu.
Kinh nghiệm, chủ quan, nóng vội dẫn đến sai trái và đã trả giá đắt, gây ảnh hưởng đến hoạt động cũng.
như tư tưởng của tập đoàn nhưng tập đoàn đã vượt qua nhiều vấn đề vấn đề vấn đề vấn đề vấn đề vấn đề
Hoàn thành tốt nhiệm vụ sản xuất kinh doanh. Thủ tướng yêu cầu tập đoàn cần phải sản xuất.
Kinh doanh có hiệu quả, đóng góp tích cực vào phát triển kinh tế xã hội của đất nước, đồng thời.
Thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị, an ninh, quốc phòng, góp phần bảo vệ và khẳng định chủ quyền.
Quốc gia. Do vậy đã quyết định cử đồng chí Trần Sĩ Thanh giữ nhiệm vụ quan trọng này.
Đảng, Nhà nước đã quyết định cử đồng chí Trần Thiện Thanh về đảm nhận nhiệm vụ Chủ tịch Hội đồng.
Thành viên Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam, nơi có vị vai trò quan trọng với hai nhiệm vụ chiến.
Lược mà tôi đã nói trên. Mà trong lúc chúng ta cũng có nhiều biến động về tư tưởng, về những diễn biến.
Khác nhau trong tập đoàn. Tôi tin rằng với kinh nghiệm, với bản lĩnh và tình cảm cách mạng.
Thành của đồng chí Trần Sĩ Thanh, nhất định Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.

xác định tinh thần của đồng chí trần sĩ thanh

Các vấn đề liên quan đến dự án lọc hóa dầu Nghi Sơn.
Theo đúng yêu cầu của Bộ Chính trị.
Để khắc phục cái tình trạng dự án bị chậm lại so với yêu cầu.
Các dự án nâng cấp mở rộng công suất nhà máy lọc dầu Dung Quất.
Các dự án điện Vũng Áng 1, Thái Bình 2, Long Phú 1, Sông Hậu 1 v.v.
Như thế một loạt dự án có nguy cơ chậm trễ.
Đang chờ chủ tịch hội đồng thành viên mới cùng với tổng giám đốc.
Cùng một tập thể các đồng chí ở đây thúc đẩy quá trình này.
Chúng ta không có sản xuất kinh doanh phát triển.
Không thể nói có việc làm và thu nhập và thu ngân sách.
Nhận thức được trách nhiệm sâu sắc của mình.
Ông Trần Sĩ Thanh khẳng định sẽ đứng cùng với cán bộ công nhân viên.
Để cùng vai sát cánh khắc phục những khó khăn mà tập đoàn dầu khí đã gặp phải.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin Công thương hội nhập.
Tuần này. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.